Năm 2017, tỉnh Tuyên Quang triển khai xây dựng mô hình sản xuất cam hữu cơ trên địa bàn huyện Hàm Yên với diện tích trên 30 hectare.
Sau hơn 2 năm thực hiện, mô hình này đã tiếp tục được duy trì và mở rộng bởi sản xuất cam theo hướng hữu cơ không chỉ giúp cho người dân nâng cao thu nhập mà còn bảo vệ sức khỏe cho người lao động, người tiêu dùng và bảo vệ môi trường.
Hơn 2 năm nay, gia đình anh Tô Văn Quý đã sử dụng phân chuồng ủ với chế phẩm vi sinh có ưu điểm bổ sung chất hữu cơ, tăng chất mùn, giúp cải tạo, tăng độ phì nhiêu cho đất để bón cho vườn cam.
Vụ cam năm 2019, gia đình anh có hơn 600 gốc cam sản xuất theo hướng hữu cơ cho thu hoạch 10 tấn quả. Với giá bán 25.000 đồng một kg, gia đình anh đã thu về khoảng 250 triệu đồng.
vụ cam năm hai nghìn mười chín gia đình anh có hơn sáu trăm linh gốc cam sản xuất theo hướng hữu cơ cho thu hoạch mười tấn quả với giá bán hai mươi năm đồng một kg gia đình anh có hơn sáu trăm linh triệu đồng một kg gia đình anh có hơn sáu trăm linh triệu đồng một kg